Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một vụ đánh bạc quy mô lớn tại nhà riêng ở phường Thành Nhất.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện bắt quả tang tại nhà của hai đối tượng Nguyễn Thị Thu Hằng và Võ Văn Khương.
Ở số 8 đường Thủ Khoa Huân, phường Thành Nhất đang tổ chức đánh bạc.
Hằng và Khương đã sử dụng nơi ở của mình để cho các con bạc đánh dưới hình thức đánh phỏm thắng thua bằng tiền.
Tại hai chiếu bạc để thu tiền sâu. Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ hơn 100 triệu đồng.